Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, nhiều khả năng những ngày cuối tháng 9.
Các tỉnh miền Bắc nước ta sẽ đón một đợt gió mùa đông bắc mới gây mưa diện rộng.
Những dự báo tại thời điểm này cho thấy nhiều khả năng trong ngày 27 tháng 9 sẽ có một đợt gió mùa đông bắc.
Ảnh hưởng đến Bắc Bộ và gây mưa trên diện rộng cho khu vực Bắc Bộ trong hai ngày 27 và 28.
Do gió mùa vẫn yếu nên chủ yếu gây mưa ở Bắc Bộ, sau đó không khí lạnh tiếp tục được bổ sung.
Khiến mưa lan xuống khu vực các tỉnh Bắc Trung Bộ và một phần của Trung Trung Bộ.
Nhưng đồng thời giúp trời chuyển khô ráo ở phía Đông Bắc Bộ từ khoảng ngày 29 tháng 9.
Thủ đô Hà Nội trong 3 ngày đầu tuần cũng hầu như không có mưa.
Trời có nắng gián đoạn với nhiệt độ cao nhất trong ngày khoảng 32 ba mươi bốn độ C.